Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt các đại biểu cựu chiến binh về dự hội nghị toàn quốc tổng kết 5 năm lần thứ tư phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi giai đoạn 2011-2016 của Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Với việc huy động được các nguồn lực, phát huy mọi tiềm năng của cựu chiến binh để giúp nhau giảm nghèo, đến nay đã xuất hiện nhiều tấm gương cựu chiến binh có ý chí và nghị lực vươn lên khó khăn, thử thách để phát triển sản xuất kinh doanh, trở thành những người làm kinh tế giỏi với quy mô khác nhau trên tất cả các lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp, xây dựng, thương mại, dịch vụ ở trong nước và cả ở nước ngoài.
Nhiều đồng chí cựu chiến binh là chủ cơ sở sản xuất, kinh doanh nhỏ nhưng hiệu quả kinh tế cao như chủ trang trại, gia trại, hợp tác xã và tổ hợp tác. Đặc biệt, có những đồng chí cựu chiến binh lãnh đạo các tổng công ty, công ty lớn, tạo việc làm ổn định cho hàng nghìn lao động, vừa bảo đảm hiệu quả kinh tế, hoàn thành nghĩa vụ đối với nhà nước, bảo đảm môi trường, vừa chăm lo nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người lao động.
Kết quả phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi và những thành tích to lớn của Hội Cựu chiến binh Việt Nam trong vòng 5 năm qua đã góp phần giữ vững và phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, tô thắm truyền thống anh hùng vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam, được Đảng, Nhà nước, các cấp các ngành ghi nhận và đánh giá cao, tặng nhiều phần thưởng danh hiệu cao quý, trong đó có đồng chí được vinh dự phong tặng danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tích xuất sắc mà Hội Cựu chiến binh Việt Nam, các đồng chí cựu chiến binh đã đạt được trong thời gian qua.
Để tiếp tục đẩy mạnh phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi, Chủ tịch nước mong muốn Hội Cựu chiến binh tiếp tục bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, cấp ủy, chính quyền các cấp, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan đoàn thể liên quan, tổ chức quán triệt và thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội 12, các chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là những chủ trương chính sách mới về phát triển kinh tế xã hội.
Động viên cựu chiến binh thực hiện tốt hai nội dung của phong trào.
Là giúp nhau giảm nghèo, nâng cao đời sống và phát triển sản xuất, kinh doanh phù hợp với khả năng điều kiện của hội viên.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh của cựu chiến binh phải thật sự gương mẫu đi đầu trong việc chấp hành các cái chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là trong việc bảo vệ môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm, có nếp sống văn minh, môi trường văn hóa, đời sống vật chất, văn hóa tinh thần của người lao động được cải thiện và nâng cao. Hội cựu chiến binh.